Alo 389 phát sóng vào lúc 19 h 45 thứ hai hàng tuần trên INTV.
Đó là lan đột biến và một chậu lan có giá lên tới hàng chục tỷ đồng.
Không có gì là kinh khủng.
Đó cũng là lời khẳng định của chủ vườn lan đột biến ở Long Biên, Hà Nội.
Khi được hỏi về thương vụ mua bán chậu lan đột biến có tên là Juliet với giá gần 90 tỷ đồng.
Vậy sự thật đằng sau những cây lan với giá trị bằng cả một gia sản lớn này là gì?
Liệu có phải chiêu trò thổi giá hay không?
Hay họ chỉ mang đến chụp ảnh rồi mang về?
Tất cả những câu hỏi đó sẽ được chúng tôi lý giải trong chương trình ngày hôm nay.
Người đàn ông này ở huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.

Một cây bảo duy năm cánh trắng giá 12 tỷ đồng.
Một cây bảo duy năm cánh trắng khác giá 9,9 tỷ đồng.
Và một cây lan da vàng 10 tỷ đồng.
Hôm qua là tôi mua cây này.
Cây này với giá là.

đây cây nó đây

đó thấy chưa

tôi cho anh coi
Ở đây là lúc tôi chốt là nó còn nhỏ nhỏ.

Gì?
Còn đây là một cuộc giao dịch khác tại huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Đối với chậu lan năm cánh trắng.
Cây này hôm nay giao dịch 6,5 tỷ nhá. Đang có mặt tại vườn lan Thanh Bò.
còn đây là một cuộc giao dịch khác tại một sân khấu

Cũng trong một diễn biến mua bán lan đột biến khác.
Một ki hay gọi dễ hiểu là một mắt trên thân cây lan phi điệp.
được đặt vào một sân khấu
Tên năm cánh trắng Bảo Duy.
Được giao dịch với cái giá 100 triệu.

Không khó để cả cây được giao dịch với giá khoảng 2 tỷ đồng.
Thậm chí có cả giao dịch lên đến chục tỷ.
Một khi mua về nuôi cho lớn lên.
Rồi lại cắt thành nhiều ki đem bán vài năm thu lãi, có thể gấp cả chục lần.
Đổi đời trong chốc lát là điều dễ thu hút người dân ở nông thôn đầu tư vào lan đột biến.
Không chỉ ở các thành phố lớn, vùng đồng bằng mà ở những địa phương vùng sâu, vùng xa, miền núi.
Cũng đang nóng lên từng ngày về các mô hình lan đột biến cùng những giao dịch rầm rộ và cũng đã có những người phải ngậm trái đắng.
Chúng tôi đã tìm đến nhiều nhà vườn và không khó để bắt gặp những giao dịch hoa lan đột biến như thế này.
Những khách hàng ở nhiều tỉnh thành như Bắc Ninh, Nam Định cũng đổ về đây để giao dịch.
Mỗi kỳ lan đột biến được bán với giá từ 3 đến 7 triệu đồng tùy loại.
Những giỏ lan lớn hơn có giá hàng trăm triệu đồng.
Người này theo người kia.
Nhưng cũng có không ít nhiều người đầu tư vào lan đột biến, mất công chăm sóc theo dõi cả năm trời.
Nhưng kết quả thì không thấy hoa đột biến đâu.
Chỉ thấy nó không khác gì cây lan phi điệp thông thường.
Có lừa đảo thì nó vẫn có chứ có nhiều ạ.
Lừa đảo nhiều lắm đấy ạ.
Nhưng mà những người mới chơi thì khó phân biệt được lắm.
Người chơi lâu rồi thì người ta nhìn là đại khái là.
Như bọn em mà chơi những cây bạch tuyết thì nhìn nó phải được khoảng 80% là nhìn được.
Tức là mình xem trên mạng thôi.
Thấy người ta bán thì mình cũng mua.
Mua thì sau khi mà 2 năm thì nó nở hoa thì nó không phải hoa loại mình mua.
Mới đây nhất, một người dân bị nhà vườn bán sai cây lan phi điệp năm cánh trắng Phú Thọ.

không được đổi cây hay trả lại tiền
Triệu đồng.
chú khẳng định chọn cây
Hay trả lại tiền.
Chú Đoàn Văn Trung nhá, chú khẳng định chuẩn cây, chú phải cam kết với cháu.
Chú bán chú thu tiền bằng thật chứ không phải là cháu xin chú, chú tặng cháu.
96.
Triệu chú Trung ạ.
Các thương vụ mua bán lan độc lạ và đẹp thì có.
Nhưng giá trị thật có đến như vậy không?
Rất khó để khẳng định.
Cũng không loại trừ yếu tố.
Bản thân những người chơi lan tự thổi giá để nâng tầm cây nhằm mục đích kinh doanh.
Vì cái giá trị, cái giá bán trên thị trường rất cao.
Nên nhiều người nhìn thấy cái lợi nhuận rất lớn, cho nên là có một số cái hiện tượng đối tượng lừa đảo việc phát triển cái này rồi.
Chúng tôi cũng đã tư vấn giúp cho bên an ninh ấy.
Để họ có những cái cơ sở pháp lý để xử lý cái vấn đề này.
Theo Hội Sinh vật cảnh Tuyên Quang, giá trị hoa lan được định giá tự do, không có căn cứ cơ sở pháp lý, là cơ hội cho các hành vi lợi dụng để thổi giá.
Gây sự hấp dẫn giả tạo để dẫn dụ nhiều người chơi mới.
Cùng với đó, chất lượng hoa lan không hề có sự bảo đảm, chứng nhận hợp pháp.
Bởi nếu kỳ lan chăm tốt thì một năm sau mới nở hoa.
Không thì phải mất từ 2 đến 4 năm.
Khi đó, người mua biết mình bị lừa thì đã muộn.
Cái này nó cũng vẫn là phụ thuộc vào giữa cung và cầu.
Tức là người mua và người bán chấp thuận với nhau về cái giá cả.
Thế còn lại chưa có một cái đơn vị nào đứng ra để mà đánh giá là cái lan này là giá bao nhiêu.
Cho nên là cái này cũng là một trong những cái mà cái thị trường hiện nay là chưa quản lý được cái vấn đề này.
Trước nguy cơ các hoạt động giao dịch mua bán lan đột biến diễn ra tự phát.
Chưa có sự quản lý chặt chẽ từ các cơ quan chức năng.
Nguy cơ biến tướng theo mô hình đa cấp, thậm chí là cả rửa tiền.
Công an tỉnh Tuyên Quang đã nhiều lần cảnh báo người dân.
Về tình trạng mua bán lan đột biến trên là rất nguy hiểm.
Có thể dẫn đến hệ lụy là rất lớn.
Cái việc mà việc giao dịch mua bán rất dễ dàng qua mạng.
Xã hội chuyển tiền nên không có vấn đề, không có điều kiện bảo đảm bảo hành.
Nên là rất dễ bị các đối tượng lừa đảo.
Thời gian qua, công an một số tỉnh, thành phố trên cả nước đã đồng loạt ra quân.
Bắt một số đối tượng có hành vi chuyển nhượng, mua bán giao dịch lan đột biến.
với giá cao bất thường này.
Cũng bởi những giao dịch đó tiềm ẩn rất nhiều rủi ro.
Và có thể gây ra nhiều hệ quả như các vụ việc lừa đảo, mâu thuẫn, tranh chấp.
Có thể tạo nên bong bóng đầu tư, làm phát sinh và gia tăng các loại tội phạm.
Gây mất ổn định xã hội.
Vừa qua, lực lượng công an các tỉnh đã liên tục khởi tố.
Nhiều đối tượng buôn bán lan đột biến giả.
Và nếu ai từng nhớ những thương vụ mua bán lan gần đây.
Không khác gì những cơn sốt cây cảnh một thời.
Nhiều năm trước, nhiều chậu cây cảnh cũng được giao bán.
Bằng một chiếc siêu xe, mảnh đất mặt phố xuất hiện rầm rộ và nhan nhản.
Nhưng gần đây, các giao dịch này hạ nhiệt, gần như chẳng có ai quan tâm nữa.
Bởi lẽ đó chỉ là giá trị ảo được thổi phồng lên.
Còn giá trị thật của cây không đến như vậy.
Trở lại với câu chuyện của người đàn ông ở Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Chia sẻ vì sao lan đột biến lại có giá trị như vậy. Mỗi một cái lá đây là đang nghiên cứu nữa đây.
Cái cây lan đột biến là ông không thể nào lấy trái.
Gieo hạt được và ông không cấy mô được.
Thì ông chỉ có là từ những cái mất ngủ như thế này.
Mà khi mà nó lên cây con á.
Thì đồng nghĩa với rằng là nó mới là giữ nguyên cái gen của cái cây bố mẹ.
Và nó ra hoa là nó y chang như cái hoa của bố mẹ.
Trên thực tế, những nhà nghiên cứu giống và cây trồng.
Chuyên gia nông nghiệp thì lại có những câu trả lời khác.
Tại Trung tâm Nghiên cứu Hoa và Cây cảnh.
Thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
2 năm nay.
Đã có thể nhân chồi các loại lan phi điệp bằng phương pháp nhân tạo.
Lan sẽ chỉ quý và hiếm khi nó xuất hiện trong môi trường tự nhiên.
Nhưng chỉ cần có mẫu cây mẹ.
Thì các chuyên gia tại đây khẳng định.
Bản chất của việc nhân giống từ đốt thân lan phi điệp đột biến.
Trong môi trường nhân tạo và nhân giống bằng đốt thân trong môi trường tự nhiên là không khác gì nhau.
Và cây con được sinh ra vẫn giữ nguyên bản chất di truyền của cây mẹ.
Ví dụ nay mai ở đây chúng tôi nhân ra một cái năm cánh trắng như này.
Tôi đặt năm cánh trắng của tôi là ở đây có anh Minh và anh Tiến, tôi là Minh.
Và anh quản lý của tôi là anh Tiến.
Và tôi sẽ đặt năm cánh trắng Minh Tiến.
Thì các bạn đi ra ngoài thị trường các bạn không thể tìm được năm cánh trắng Minh Tiến.
Thì tự nhiên nó chỉ có một mình tôi thôi.
Thì với cái giá của tôi đưa ra là tùy tôi.
Tôi có thể nói là 10 tỷ.
Nhưng tôi cũng có thể nói là 20.000.
Công nghệ hiện đại ngày nay có thể cho phép con người thay tự nhiên tạo ra đột biến.
Rất nhiều giống cây trồng có giá trị cao hiện nay được tạo ra đột biến nhân tạo.
Bởi tác nhân vật lý và hóa học.
Thực tế, ở các nước tiên tiến.
Người ta cũng luôn dùng phổ biến phương pháp này cho cây lan.
Những cái gì nó chỉ là độc nhất vô nhị.
Nó là gì không thể phát triển được ra.
Ví dụ những tác phẩm nghệ thuật chỉ duy nhất.
Một trên đời này chỉ có một thôi.
Thì cái đấy có thể là giá vô cùng lớn.
Nhưng mà những cái gì mà có thể sao chép được.
Có gì phát triển được.
Thì chắc chắn là sẽ không được cái giá ổn định và cao như vậy.
Rõ ràng, người dân nên cẩn trọng.
Nghiên cứu thật kỹ trước khi bỏ tiền ra.
Mua một loại cây cảnh đột biến nào đó mà chưa biết rõ ràng là như thế nào.
Trên thực tế, việc làm giàu một cách nhanh chóng từ buôn bán cây cảnh.
Sẽ không hề dễ dàng.
Giá trị hoa lan được định giá tự do, không có căn cứ.
Không có cơ sở pháp lý là cơ hội cho các hành vi thổi giá.
Gây hấp dẫn giả tạo để dẫn dụ nhiều người chơi mới. Mà bé. Thất.
Kém hiểu biết tham gia vào thị trường lan.
Cần tỉnh táo trước những cơn sốt bất thường đối với tất cả các mặt hàng.
Đằng sau cơn sốt lan đột biến với những giao dịch lên đến hàng tỷ.
Thậm chí là hàng chục tỷ đồng.
Thì có không ít người phải ngậm đắng nuốt cay.
Vì dính cú lừa đau đớn mà không thể bày tỏ cùng ai.
Có lẽ đến đây thì nhiều khán giả đã tự tìm được câu trả lời cho riêng mình.
Về giá trị thực của những dòng lan đột biến đang được nhiều người săn tìm hiện nay.
Các chuyên gia đã đưa ra khuyến cáo đến người dân.
Về việc bỏ số tiền quá lớn ra đầu tư, giao dịch, chuyển nhượng.
Một mặt hàng không rõ chính xác giá trị của nó.
Và theo khoản 7 điều 4 Luật phòng chống rửa tiền năm 2012 có quy định như sau.
Giao dịch có giá trị lớn là giao dịch bằng tiền mặt, bằng vàng hoặc ngoại tệ tiền mặt.
Có tổng giá trị bằng hoặc vượt mức do cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền quy định.
Được thực hiện một hoặc nhiều lần trong một ngày.
Cụ thể, tại Điều 3, Quyết định số 20/2013 QĐ-TTg có quy định.
Mức giá trị của giao dịch có giá trị lớn phải báo cáo là 300 triệu đồng.
Trong trường hợp cụ thể như những chủ vườn lan có dấu hiệu giao dịch mua bán phải kê khai thuế.
Sẽ là phương pháp hữu hiệu chống thổi giá, rửa tiền, gây nguy hại cho nền kinh tế.
Trường hợp chủ cây lan là cá nhân kinh doanh thì phải nộp thuế thu nhập cá nhân.
Và thuế giá trị gia tăng.
Trường hợp người bán là nông dân, giỏ lan đáp ứng đủ điều kiện là sản phẩm nông nghiệp.
qua sơ chế chế biến thì không phải nộp thuế giá trị gia tăng và thuế thu nhập cá nhân

thuế giá trị gia tăng
Nếu nhà vườn đăng ký kinh doanh là doanh nghiệp thì đương nhiên phải nộp thuế thu nhập doanh.

Các trinh sát của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Phối hợp cùng công an tp Hcm đã tiến hành kiểm tra 8 điểm sản xuất, lưu trữ.
Và phân phối phụ tùng xe máy giả nhiều thương hiệu nổi tiếng.
Đường dây làm giả phụ tùng xe máy bị triệt phá được xem là quy mô lớn nhất trong nhiều năm trở lại đây.
Qua kiểm tra tại các địa điểm, cơ quan chức năng thu giữ hàng chục tấn thành phẩm.
Là dĩa, gông sên, mâm vành, một xe gắn máy cùng hàng chục tấn nguyên liệu bao bì.
Với giá trị thành phẩm được thu giữ ước tính hơn 5 tỷ đồng.
Toàn bộ số hàng hóa này được phân phối trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành khác.
Theo đại diện của C03 Bộ Công an, đây là vụ triệt phá đường dây làm giả phụ tùng xe máy.
Có quy mô lớn nhất trong khoảng 3 năm trở lại đây.
Quy mô cả về quy trình sản xuất, phân phối đến số lượng tang vật thu giữ.
Hàng hóa làm giả nếu không bị bắt giữ sẽ có mặt tại nhiều cửa hàng trên địa bàn thành phố và các tỉnh phía Nam.
Hiện lực lượng chức năng đã tịch thu toàn bộ số lượng hàng hóa làm giả.
Máy móc phục vụ sản xuất hàng giả và bắt giữ đối tượng cầm đầu.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra những đối tượng liên quan.
Mục kết nối trong chương trình Alo 389 cũng sẽ kết nối những thắc mắc, chia sẻ.
Trong lĩnh vực đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả và bảo vệ người tiêu dùng.
quý vị và các bạn có thể liên lạc với chúng tôi trong giờ hành chính qua đường dây nóng tám trăm tám mươi tám ba trăm tám mươi chín ba trăm tám mươi chín
Địa chỉ chuyên mục Alo 389, ban chuyên đề, truyền hình Công an Nhân dân INTV, số 1 Lê Đức Thọ, Mai Dịch, Cầu Giấy, Hà Nội.
Chúng tôi bảo đảm giữ bí mật danh tính của người cung cấp thông tin.
Còn bây giờ, thời lượng dành cho chương trình Alo 389 tuần này của chúng tôi cũng đã hết.